Trong buổi làm việc với tỉnh ủy Thanh Hóa về tình hình thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã đánh giá cao Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa trong việc tổ chức thành công Đại hội Đảng.
Các cấp cơ sở đúng kế hoạch đề ra.
Trong thời gian tới, tỉnh Thanh Hóa cần tiếp tục nỗ lực để hoàn thành Đại hội Đảng bộ.
Cấp trên cơ sở đúng tiến độ và quy định, trong đó cần tập trung nhiều hơn đến công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, có tầm nhìn chiến lược, tư duy đột phá, bám sát chức năng.
Nhiệm vụ và có tính khả thi. Về đề án nhân sự, tỉnh cần làm từng bước cụ thể.
Thận trọng, kỹ lưỡng, bảo đảm tính kế thừa, đổi mới, phát triển liên tục của đội ngũ cán bộ.